Sáng ngày 25 tháng 3, Ủy ban Thường vụ Quốc hội đã tổ chức hội nghị toàn quốc tổng kết công tác Hội đồng Nhân dân các tỉnh, thành phố trực thuộc Trung ương năm 2023 và triển khai kế hoạch công tác năm 2024.
Báo cáo về tình hoạt động của tổ chức, hoạt động của Hội đồng Nhân dân các tỉnh, thành phố trực thuộc Trung ương năm 2023, trưởng Ban công tác đại biểu Quốc hội thuộc Ủy ban Thường vụ Quốc hội Nguyễn Thị Thanh cho biết.
Tính đến ngày 10 tháng 3, cơ cấu tổ chức của Hội đồng Nhân dân, Thường trực Hội đồng Nhân dân, các ban Hội đồng Nhân dân ở một số tỉnh, thành có sự thay đổi.
Trong đó bầu 3 Chủ tịch Hội đồng nhân dân, 9 Phó Chủ tịch Hội đồng nhân dân, 7 trưởng ban Hội đồng nhân dân và 4 Phó trưởng ban Hội đồng nhân dân.
Trong 61 Chủ tịch Hội đồng Nhân dân các tỉnh, thành phố có 19 người là Ủy viên Trung ương Đảng, 18 người là Bí thư tỉnh, thành ủy, 34 Phó Bí thư tỉnh, thành ủy, 10 Ủy viên Ban Thường vụ tỉnh, thành ủy.
Về cơ bản, các địa phương đều bố trí các ủy viên Ban Thường vụ Tỉnh ủy, Thành ủy, các tỉnh ủy viên, thành ủy viên giữ chức Phó Chủ tịch Hội đồng nhân dân.
Có 54 Phó Chủ tịch Hội đồng nhân dân là Ủy viên Ban Thường vụ Tỉnh ủy, Thành ủy.
Và 58 Phó Chủ tịch Hội đồng nhân dân là tỉnh ủy viên, thành ủy viên.
Đồng thời, Hội đồng nhân dân một số tỉnh thành đã miễn nhiệm hai chủ tịch Hội đồng nhân dân.
Và 8 Phó Chủ tịch Hội đồng nhân dân do đã chuyển công tác.
Miễn nhiệm một Phó Chủ tịch Hội đồng nhân dân do bị xử lý kỷ luật tại tỉnh Phú Yên.
Bãi nhiệm một chủ tịch Hội đồng nhân dân tại tỉnh Hải Dương.
Khởi tố bắt tạm giam 2 chủ tịch Hội đồng nhân dân và một phó chủ tịch Hội đồng nhân dân tại tỉnh Vĩnh Phúc, Lâm Đồng, Bắc Ninh.
Hiện nay cả nước có 4 tỉnh thành chưa kiện toàn Chủ tịch Hội đồng nhân dân.
Gồm Đà Nẵng, Quảng Nam, Vĩnh Phúc, Lâm Đồng.
Tỉnh thành chưa kiện toàn Phó Chủ tịch Hội đồng nhân dân.
Gồm Thành phố Hồ Chí Minh, Ninh Thuận, Ninh Bình, Long An, Hòa Bình, Bắc Ninh.
Hai chủ tịch Hội đồng dân bị khởi tố, bắt tạm giam là bà Hoàng Thị Thúy Lan.
Cựu bí thư tỉnh ủy, Chủ tịch Hội đồng dân tỉnh Vĩnh Phúc.
Và ông Trần Đức Quận, cựu Bí thư Tỉnh ủy, Chủ tịch Hội đồng nhân dân tỉnh Lâm Đồng.
Bà Hoàng Thị Thúy Lan bị Bộ Công an bắt ngày 8 tháng 3 để điều tra tội nhận hối lộ.
Trong vụ án xảy ra tại Công ty Cổ phần Tập đoàn Phúc Sơn và các đơn vị liên quan.
Cùng bị bắt với bà Lan còn có ông Lê Duy Thành, cựu Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Vĩnh Phúc.
Bà Lan sau đó bị Trung ương Đảng khai trừ ra khỏi Đảng tại hội nghị bất thường chiều ngày 20 tháng 3.
Ông Trần Đức Quận bị khởi tố bắt tạm giam vào tối ngày 24 tháng 1.
Về tội lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Và tội nhận hối lộ trong vụ án xảy ra tại Lâm Đồng và các đơn vị liên quan.
Dự án khu đô thị thương mại nghỉ dưỡng sinh thái Đại Ninh.
Ngày 31 tháng 1, tại hội nghị bất thường, Trung ương Đảng cũng đã quyết định khai trừ Đảng đối với ông Trần Đức Quận.
Ngoài hai tỉnh Vĩnh Phúc, Lâm Đồng khuyết Chủ tịch Hội đồng dân tỉnh do Chủ tịch bị bắt.
Hai tỉnh còn lại khuyết Chủ tịch Hội đồng nhân dân tỉnh là tỉnh Quảng Nam và thành phố Đà Nẵng.
Tại tỉnh Quảng Nam, ông Phan Việt Cường, nguyên Bí thư Tỉnh ủy, Chủ tịch Hội đồng nhân dân tỉnh Quảng Nam.
Được Trung ương Đảng đồng ý cho thôi giữ chức vụ Ủy viên Trung ương Đảng khóa 13 theo nguyện vọng cá nhân.
Theo Trung ương Đảng, ông Phan Việt Cường chịu trách nhiệm chính trị của người đứng đầu.
Khi để nhiều tổ chức đảng, đảng viên cấp dưới vi phạm gây hậu quả nghiêm trọng, bị xử lý kỷ luật, có trường hợp bị xử lý hình sự.
Nhận thức rõ trách nhiệm trước Đảng và nhân dân, ông đã có đơn xin thôi giữ các chức vụ được phân công, nghỉ công tác và nghỉ hưu.
Trong khi đó tại thành phố Đà Nẵng, ngày 24 tháng 1, ông Lương Nguyễn Minh Triết, Phó Bí thư Thường trực Thành ủy.
Chủ tịch Hội đồng nhân dân thành phố Đà Nẵng được Bộ Chính trị điều động giữ chức Bí thư Tỉnh ủy Quảng Nam thay cho ông Phan Việt Cường.
Ngày 18 tháng 3 tại Hà Nội đã diễn ra kỳ họp thứ 38 Ủy ban Kiểm tra Trung ương.
Ông Trần Cẩm Tú, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, Chủ nhiệm Ủy ban Kiểm tra Trung ương chủ trì kỳ họp.
Tại kỳ họp, Ủy ban Kiểm tra Trung ương đã xem xét báo cáo đề nghị thi hành kỷ luật một số đảng viên vi phạm tại các đảng bộ tỉnh Vĩnh Phúc, Quảng Ngãi.
Ủy ban Kiểm tra Trung ương nhận thấy các ông bà Hoàng Thị Thúy Lan, Ủy viên Trung ương Đảng, cựu Bí thư Tỉnh ủy, Chủ tịch Hội đồng nhân dân tỉnh, trưởng đoàn đại biểu Quốc hội tỉnh Vĩnh Phúc.
Lê Duy Thành, Phó Bí thư Tỉnh ủy, Bí thư Ban Cán sự Đảng, Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Vĩnh Phúc.
Đặng Văn Minh, Phó Bí thư Tỉnh ủy, Bí thư Ban Cán sự Đảng, Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Quảng Ngãi.
Cao Khoa, nguyên Phó Bí thư Tỉnh ủy, Bí thư Ban Cán sự Đảng, Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Quảng Ngãi.
Hà Hoàng Việt Phương, Ủy viên Ban Thường vụ Tỉnh ủy, Trưởng Ban Quản lý Khu Kinh tế Dung Quất và các khu công nghiệp tỉnh Quảng Ngãi.
Đã suy thoái về tư tưởng chính trị, đạo đức lối sống.
Các cá nhân này còn vi phạm nghiêm trọng quy định của Đảng, pháp luật của nhà nước trong thực hiện chức trách nhiệm vụ được giao.
Trong phòng chống tham nhũng, tiêu cực, vi phạm quy định những điều đảng viên không được làm và trách nhiệm nêu gương.
Tiêu cực, nhận hối lộ, gây hậu quả rất nghiêm trọng, dư luận bức xúc, ảnh hưởng xấu đến uy tín của tổ chức Đảng và chính quyền địa phương.
Đến mức phải xem xét xử lý kỷ luật.
Căn cứ quy định của Đảng, Ủy ban Kiểm tra Trung ương đề nghị cấp có thẩm quyền xem xét.
Thi hành kỷ luật các ông bà Hoàng Thị Thúy Lan, Lê Duy Thành, Đặng Văn Minh, Cao Khoa, Hà Hoàng Việt Phương.
Ủy ban Kiểm tra Trung ương sẽ tiếp tục kiểm tra, xem xét xử lý các tổ chức đảng, đảng viên có liên quan.
Trước đó vào chiều tối ngày 8 tháng 3, cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an đã quyết định khởi tố bị can.
Bắt bị can để tạm giam, khám xét đối với bà Hoàng Thị Thúy Lan và ông Lê Duy Thành về tội nhận hối lộ.
Quy định tại khoản 4 điều 354 Bộ luật Hình sự.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an cũng đã ra quyết định khởi tố bị can.
Bắt tạm giam ông Đặng Văn Minh, Chủ tịch Ủy ban dân tỉnh Quảng Ngãi.
Và ông Cao Khoa, nguyên Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Quảng Ngãi để điều tra về tội nhận hối lộ.
Ông Hà Hoàng Việt Phương cũng bị khởi tố bị can.
Bắt tạm giam về tội vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng.
Quy định tại khoản 3 điều 222 Bộ luật Hình sự.
Việc này nằm trong diễn biến mở rộng điều tra vụ án vi phạm quy định về kế toán gây hậu quả nghiêm trọng.
Do Nguyễn Văn Hậu và đồng phạm thực hiện xảy ra tại công ty cổ phần tập đoàn Phúc Sơn.
Công ty cổ phần đầu tư thương mại và bất động sản Thăng Long và các đơn vị liên quan.
Trước đó ngày 7 tháng 3, Ủy ban Thường vụ Quốc hội đã ban hành nghị quyết số 1000.
Đồng ý đề nghị của Viện trưởng Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao về việc khởi tố.
Bắt tạm giam, khám xét nơi ở và nơi làm việc đối với bà Hoàng Thị Thúy Lan.
Đại biểu Quốc hội khóa 15 theo quy định của pháp luật.
Đồng thời, Ủy ban Thường vụ Quốc hội cũng tạm đình chỉ việc thực hiện nhiệm vụ.
Quyền hạn của đại biểu Quốc hội đối với bà Hoàng Thị Thúy Lan.
Đại biểu Quốc hội khóa 15 kể từ ngày có quyết định khởi tố bị can.
Trước đó, cơ quan cảnh sát điều tra đã khởi tố bị can.
Bắt tạm giam ông Nguyễn Văn Hậu, tức Hậu Pháo.
Chủ tịch Hội đồng Quản trị Công ty Cổ phần Tập đoàn Phúc Sơn.
Về tội vi phạm quy định về kế toán gây hậu quả nghiêm trọng.
Ngoài ra, Bộ Công an cũng khởi tố 5 người liên quan gồm Nguyễn Thị Hằng, Phó Tổng Giám đốc.
Đỗ Thị Mai, kế toán trưởng.
Hoàng Thị Tuyết Hạnh, kế toán viên.
Trần Hữu Định, giám đốc công ty cổ phần đầu tư Nam Á Group.
Và Nguyễn Hồng Sơn về tội danh nêu trên.
Theo người phát ngôn Bộ Công an, bước đầu nhà chức trách xác định.
Bị can trên đã có những hành vi giả mạo, khai man.
Để ngoài sổ sách kế toán doanh thu, tài liệu liên quan.
Gây thiệt hại đặc biệt nghiêm trọng cho nhà nước.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an C03 đã khởi tố bắt tạm giam ông Trần Đức Quận.
Bí thư Tỉnh ủy Lâm Đồng để điều tra về tội lợi dụng chức vụ trong khi thi hành công vụ.
Ông Trần Đức Quận, 57 tuổi, Ủy viên Trung ương Đảng khóa 13.
Bí thư Tỉnh ủy, Chủ tịch Hội đồng nhân dân tỉnh Lâm Đồng.
Có nhiều năm công tác tại tỉnh Lâm Đồng.
Ông từng trải qua các vị trí như bí thư huyện Đạo Quây.
Phó Chủ nhiệm Thường trực Ủy ban Kiểm tra Tỉnh ủy.
Trưởng ban Tuyên giáo Tỉnh ủy.
Từ năm 2020, ông giữ chức vụ Bí thư Tỉnh ủy Lâm Đồng.
Tại kỳ họp thứ 10 của Ủy ban Kiểm tra Trung ương.
Ông Trần Đức Quận bị đánh giá đã thiếu trách nhiệm trong lãnh đạo, chỉ đạo, kiểm tra giám sát.
Để xảy ra một số vi phạm, khuyết điểm trong quản lý nhà nước về lâm nghiệp.
Đầu tư đất đai, nhà ở, bảo vệ môi trường.
Liên quan đến siêu dự án khu đô thị thương mại nghỉ dưỡng sinh thái Đại Ninh.
Trước ông Trần Đức Quận, cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an đã bắt ông Trần Văn Hiệp.
Chủ tịch Ủy ban dân tỉnh Lâm Đồng.
Nguyễn Ngọc Ánh, Chánh thanh tra tỉnh Lâm Đồng với cáo buộc nhận hối lộ. Bà Trần Bích Ngọc, vụ trưởng theo dõi công tác thanh tra giải quyết khiếu nại, tố cáo phòng chống.
Nhũng, buôn lậu, gian lận thương mại và hàng giả vụ 1 của Văn phòng Chính phủ.
Bị khởi tố với cáo buộc lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Kết quả điều tra ban đầu cho rằng.
Bà Ngọc lợi dụng vị trí công tác làm trái chức trách nhiệm vụ.
Được phân công trong giải quyết thanh tra khiếu nại về dự án.
Gây thiệt hại cho lợi ích nhà nước.
Giữa năm 2020, khi công bố kết quả thanh tra quản lý sử dụng đất đai và đầu tư xây dựng trên địa bàn tỉnh Lâm Đồng.
Thanh tra Chính phủ từng kiến nghị chấm dứt hoạt động.
Thu hồi đất của ba dự án vi phạm pháp luật về đất đai và đầu tư.
Trong đó có dự án của Công ty Cổ phần Đầu tư Du lịch Sài Gòn Đại Ninh.
Dự án khu đô thị thương mại du lịch nghỉ dưỡng sinh thái Đại Ninh.
Có quy mô hơn 3.595 hectare.
Trong đó diện tích thuê rừng là 1.050 ha.
Với tổng số vốn đầu tư là 25.243 tỷ.
Thời gian thực hiện dự án từ năm 2010 đến năm 2018.
Đến nay dự án vẫn chỉ được xây dựng vài công trình tạm.
Và để rừng bị phá lấn chiếm hàng trăm hecta.